Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã họp trực tuyến với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Phú Thọ về tình hình phát triển kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Phương hướng nhiệm vụ giai đoạn 2021-2025 và kết quả thúc đẩy đầu tư công.
Tại cuộc họp, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành góp ý, định hướng cho tỉnh Phú Thọ đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội 6 tháng cuối năm.
Đồng thời xử lý những vướng mắc, tạo điều kiện cho tỉnh thực hiện tốt hơn nhiệm vụ trong thời gian tới.
Trong 6 tháng đầu năm, kinh tế xã hội của tỉnh Phú Thọ đạt tốc độ tăng trưởng thấp hơn so với cùng kỳ do ảnh hưởng của COVID-19.
Phần lớn các ngành sản xuất công nghiệp đều sụt giảm, nhu cầu thị trường giảm, tiêu thụ khó khăn, thiếu nguyên liệu đầu vào.
Khu vực công nghiệp xây dựng chỉ tăng 0,05.
Tính đến hết ngày 23 tháng 7 năm 2020, tổng số vốn đầu tư công năm 2020 của tỉnh Phú Thọ đã được phân bổ chi tiết là 3.115,7 tỷ đồng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, trong bối cảnh Covid hiện nay, chúng ta cần phải quyết tâm cao hơn để có thể đẩy mạnh sản xuất kinh doanh.
Giữ nhịp độ cần thiết trong phát triển kinh tế.
Thủ tướng đánh giá Phú Thọ là một trong những tỉnh hoàn thành vượt mức toàn diện nhiều chỉ tiêu đề ra.

Tại cuộc họp, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành sau khi nghe ý kiến báo cáo của tỉnh Phú Thọ.
Thì cần góp ý kiến định hướng cho Phú Thọ.
Đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội 6 tháng cuối năm nhằm đạt kết quả tốt nhất.
Đồng thời xử lý những vướng mắc, tạo điều kiện cho tỉnh thực hiện tốt hơn nhiệm vụ trong thời gian tới.